Đội cảnh sát kinh tế công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội phát hiện thu giữ.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện bên trong cửa hàng này.
Chứa một số lượng lớn biển kiểm soát giả các loại được cất giấu trong các thùng cắt tông.
Chủ nhân của số biển kiểm soát giả này là Khương Sĩ Trường.
Sinh năm 1995, chú huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đấu tranh khai thác tại chỗ, Trường khai nhận tất cả biển kiểm soát này đều là giả.
Và được Trường đặt để bán cho những người có nhu cầu.
Ngoài biển kiểm soát xe máy, ô tô, lực lượng chức năng còn phát hiện có cả biển kiểm soát giả của xe máy điện.
Trong tổng số hơn 30 biển kiểm soát giả, nhiều biển kiểm soát được Khương Sĩ Trường dán bằng giấy phản quang.
Và được đóng biển ở nhiều tỉnh thành khác nhau.
Theo số liệu thống kê từ Công an thành phố Hà Nội, chỉ trong năm 2015.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý 160 trường hợp xe máy và 7 trường hợp xe ô tô.
Sử dụng biển kiểm soát giả lưu thông trên đường.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Thu Hà.
Sinh năm 1966, chú thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Đang có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản dưới hình thức chạy việc.
Trước đó, Nguyễn Thị Thu Hà có nhận lời với bà Nguyễn Thị Phương.
Trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam để xin cho con trai bà Phương là Phan Trường Nhật.
Vào biên chế nhà nước với số tiền 65 triệu đồng.
Theo thỏa thuận thì bà Phương sẽ đưa trước cho Hà 30 triệu đồng.
Sau khi xin được Nhật vào biên chế, Hà nhận tiếp 35 triệu đồng còn lại.
Và trong lúc Hà đang nhận 30 triệu đồng của bà Phương tại một quán cà phê ở thị trấn Hà Lam.
Thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Theo thống kê của Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Yên Bái.
Thì chỉ từ đầu năm đến nay, số lượng nạn nhân trên địa bàn bị lừa đưa ra ngoài trái phép.
Đã tăng gấp đôi so với năm 2019.
Điều này cho thấy một thực trạng rất đáng báo động.
Đó là thủ đoạn hoạt động của tội phạm tổ chức đưa người khác.
Trốn đi nước ngoài ngày càng tinh vi và liều lĩnh hơn.
Trước thực trạng đó, Công an tỉnh Yên Bái đã tăng cường lực lượng xuống các địa bàn cơ sở nắm tình hình.
Chủ động triển khai biện pháp nghiệp vụ, kịp thời phát hiện và bắt giữ các đối tượng phạm tội.
Giải cứu được nhiều nạn nhân trước khi bị đưa sang bên kia biên giới.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đối tượng Triệu Đức Cường sinh năm 1979.
Trú tại xã Phù Nham, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Vừa bị cơ quan công an tỉnh Yên Bái bắt giữ về hành vi tổ chức người khác trốn đi nước ngoài.
Chỉ trong khoảng thời gian từ tháng 6 năm 2013 đến tháng 3 năm 2014.
Cường đã ba lần móc nối với một đối tượng tên Thư, hiện đang làm ở Trung Quốc.
Để tổ chức đưa 40 công dân ở các xã Phù Nham và Thanh Lương, huyện Văn Chấn.
Vượt biên trái phép sang Trung Quốc làm thuê, hưởng tiền công 4 triệu đồng.
Sau một thời gian, do bị chủ lao động Trung Quốc quỵt tiền lương.
Nên một số người đã trở về tố cáo hành vi của đối tượng này. Hai vợ chồng em sang bên đấy làm thì xong rồi quen được một chị, có người giới thiệu một chị bên đấy lấy người vào sửa.
Theo thống kê của lực lượng công an tỉnh Yên Bái.
Từ đầu năm đến nay, số lượng nạn nhân bị lừa đưa ra nước ngoài trái phép.
Đã tăng lên hơn 60 người.
Gấp đôi so với cả năm 2015. Điều này đã cho thấy một thực trạng.
Rất đáng báo động, đó là thủ đoạn hoạt động của tội phạm này ngày càng tinh vi và liều lĩnh hơn.

đó là thủ đoạn hoạt động của tội phạm này ngày càng tinh vi và liều lĩnh hơn
Với các đối tượng người Việt Nam đã xuất cảnh trái phép sang nước ngoài.
Để tổ chức đưa người trong nước ra nước ngoài.
Trước thực trạng đó, Công an tỉnh Yên Bái đã tăng cường lực lượng xuống các địa bàn cơ sở nắm tình hình.
Làm tốt công tác tuyên truyền, chủ động triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Qua đó đã kịp thời phát hiện và bắt giữ hai vụ với hai đối tượng phạm tội.
Giải cứu hàng chục nạn nhân trước khi bị bọn chúng lừa gạt đưa sang bên kia biên giới.
Chúng tôi tiếp tục phối hợp với các đơn vị an ninh tại cơ sở.
Để tăng cường công tác nắm tình hình.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan tuyên truyền.
Để tuyên truyền sâu rộng về âm mưu thủ đoạn cũng như là tác hại của cái việc trốn tổ chức người trốn đi nước ngoài.
Để làm sao để đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tại địa phương.
Ngoài việc tăng cường công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân.
Thì cấp ủy chính quyền địa phương cũng cần có các biện pháp hỗ trợ.
Cũng như hướng dẫn người dân phát triển kinh tế.
Từng bước nâng cao đời sống vật chất và tinh thần.
Không để cho các đối tượng xấu có cơ hội lợi dụng rủ dê.
Lôi kéo người dân trốn ra nước ngoài trái phép.
Góp phần giữ ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Bản tin tiếp tục với những tin tức khác.
Lực lượng cảnh sát môi trường công an Nghệ An vừa phát hiện một cơ sở sản xuất quẩy.
Tại thành phố Vinh dùng hóa chất phụ gia không rõ nguồn gốc.
Cơ sở sản xuất quẩy này của anh Đới Văn Thịnh, trú tại khối 5, phường Đội Cung, thành phố Vinh.
Kiểm tra cơ sở này, lực lượng chức năng thu giữ 14 kg chất bột màu trắng.
Lít chất lỏng phụ gia đều do nước ngoài sản xuất.
Tại buổi kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được giấy tờ số phụ gia nói trên.
Cũng như giấy phép sản xuất quẩy.
Được biết mỗi ngày cơ sở này cung cấp ra thị trường khoảng gần 20 kg quẩy.
Chủ yếu là dành cho các quán bún phở trên địa bàn thành phố Vinh.
Vâng, chị Xuân ạ, từ ngày 1 tháng 7 năm 2016 tới đây.
Thì người sử dụng chất cấm trong sản xuất.
Sơ chế, chế biến bảo quản thực phẩm.
Hoặc bán hoặc cung cấp thực phẩm.
Mà biết rõ là thực phẩm có sử dụng chất cấm.
Sẽ bị phạt tiền từ 50 đến 200 triệu đồng.
Hoặc phạt tù từ 1 đến 5 năm.
Vậy không biết rằng các chủ cơ sở kinh doanh thực phẩm.
Như là chủ cơ sở kinh doanh thực phẩm quẩy.
Như chị Xuân vừa nêu thì có biết sợ hay không?
Vâng, thưa chị Hạnh và cũng thưa quý vị khán giả.
Thì như tôi được biết.
Thời gian qua, dư luận xôn xao về thông tin mè đen bán.
Tại chợ trung tâm thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã bị nhuộm đen, nghi là than từ lõi pin đã qua sử dụng.
Sở Công Thương cùng các ngành chức năng tỉnh Phú Yên.
Cũng đã lấy 3 mẫu mè đen do các tiểu thương bán.
Tại chợ gửi Viện Pasteur Nha Trang để kiểm tra.
Và kết quả kiểm nghiệm của Viện Pasteur Nha Trang cho thấy.
Cả ba mẫu mè đen được lấy ở các sạp hàng.
Của ba tiểu thương tại chợ trung tâm thành phố Tuy Hòa.
Là Lê Thị Lý, Trần Thị Hường và Ngô Thị Loan.
Đều không có phẩm màu.
Về hàm lượng chì, kết quả kiểm nghiệm các mẫu mè đen.
Từ 0,13 đến 0,16 mg một kg.
Theo quy định của Bộ Y tế về giới hạn tối đa ô nhiễm sinh học.
Và hóa học trong thực phẩm.
Thì hàm lượng chì giới hạn tối đa cho phép.
Đối với ngũ cốc, đậu đỗ là 0,2 mg một kg.
Như vậy cả ba mẫu mè đen đều có hàm lượng chì thấp hơn giới hạn cho phép.
Sở Công Thương Hà Nội đã ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và thương mại Trường Giang Việt Nam.
Liên quan đến hoạt động bán hàng đa cấp.
Tổng số tiền phạt là 420 triệu đồng.
Công ty Trường Giang Việt Nam bị xử lý vi phạm hành chính với 9 lỗi.
Gồm không thông báo với Sở Công Thương.
Sau khi sửa đổi, bổ sung giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp.
Không thực hiện việc giám sát thường xuyên hoạt động của người tham gia bán hàng đa cấp.
Kinh doanh theo phương thức đa cấp.
Đối với hàng hóa chưa đăng ký với cơ quan quản lý.
Và 6 lỗi khác có liên quan.
Đến việc thực hiện các chương trình khuyến mại.
Như không công khai kết quả trúng thưởng.
Thực hiện không đúng chương trình khuyến mại.
Hay hứa tặng thưởng nhưng không thực hiện.
Với những thông tin mà chị Hạnh vừa cung cấp cho quý vị khán giả.
Thì có thể thấy điều lo ngại không phải nằm.
Ở việc số người tham gia bán hàng đa cấp nhiều hay ít.
Mà vấn đề đáng quan tâm và cảnh báo.
Là loại hình kinh doanh này ở Việt Nam.
Đang ít nhiều bị lợi dụng như một chiêu thức mới.
Để lừa đảo.
Và chắc hẳn là chị Hạnh cũng như là quý vị khán giả.
Vẫn chưa quên vụ việc mà công ty đa cấp Liên kết Việt mới đây.
Đã bị cơ quan chức năng bóc gỡ.
Khiến dư luận hết sức là bức xúc.
Và đặt ra một câu hỏi.
Vì sao các công ty đa cấp hoạt động sai trái?
Thậm chí là không có phép suốt một thời gian dài.
Nhưng vẫn có thể tồn tại và lừa đảo.
Vâng, vậy trước diễn biến phức tạp hiện nay.
Của hoạt động bán hàng đa cấp.
Thì cũng như có nhiều đơn thư tố cáo.
Về những sai phạm của các hoạt động kinh doanh này.
Cụ thể là trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ubnd tỉnh vừa có chỉ đạo Sở Công Thương.
Thành lập đoàn kiểm tra liên ngành.
Tập trung cao điểm kiểm tra một số cơ sở bán hàng đa cấp.
Trên địa bàn.
Và bước đầu đã phát hiện nhiều dấu hiệu vi phạm.
Của các hoạt động kinh doanh này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Một buổi kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh.
Theo hình thức bán hàng đa cấp.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Ngọc Minh Uy.
Với một số câu hỏi đơn giản.
Về việc có hay không hoạt động điều trị y tế.
Tại cơ sở.
Đại diện cơ sở kinh doanh này.
Đã cho thấy sự vòng vo và nhập nhằng.
Trong quá trình kinh doanh các mặt hàng thực phẩm chức năng.
Đấy, chương trình Bách Điếu Hồi Triều.

nên dường đó giúp cho các hàng sử dụng sản phẩm
Đẹp. Trường hợp ví dụ họ nằm đẹp làm dò.
Đi, làm đẹp trên mặt mình. Thì thực.
Thì họ phải nằm để họ.
Xin dừng sản phẩm.

Tiền thì Bolivia. Tất nhiên.
Phải nằm xuống.
để chúng tôi hướng dựng cho họ sử dụng sản phẩm
Qua quá trình tập trung kiểm tra.
Các yếu tố hàng hóa đầu ra đầu vào.
Danh sách trả thưởng.
Hoạt động thu chi tài chính.
Chi trả hoa hồng lợi nhuận của cơ sở.
Bước đầu đoàn đã kiểm tra phát hiện.
Nhiều dấu hiệu vi phạm.
Như bán hàng hóa không đầy đủ nhãn hiệu, hóa đơn.
Sổ sách xuất nhập hàng hóa.
Chứng từ thu tiền khách hàng không rõ ràng.
Huy động vốn với thông báo mức thưởng và lãi cao.
Thực hiện liệu trình điều trị bệnh.
Khi chưa có đăng ký.
Hành vi mà đoàn phát hiện được.
Đó là kinh doanh các mặt hàng.
Không có nhãn hàng hóa.
Và thứ hai nữa là.
Về sử dụng.
Lao động là.
Có sự nhập nhằng.
Chưa chấp hành đúng về pháp luật lao động.
Và thứ ba nữa là.
Về việc xuất nhập hàng hóa.
Là thừa thiếu.
Rồi sổ sách.
Và kể cả các cái vấn đề thu tiền.
Của khách hàng.
Và xuất hàng cho cơ sở.
Đây là những vấn đề mà coi như chưa được rõ ràng.
Cho nên đoàn đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước nhiều nghi vấn.
Cùng những dấu hiệu vi phạm.
Của các cơ sở kinh doanh đa cấp.
Trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đoàn kiểm tra liên ngành.
Sẽ tiếp tục mở đợt cao điểm.
Điều tra làm rõ.
Và xử lý nghiêm.
Nếu phát hiện các vi phạm.
Theo quy định của pháp luật.
Đồng thời công bố số điện thoại.
Để tiếp nhận thông tin phản ánh.
Tới các ngành, cơ quan địa phương.
Và người dân.
Về những dấu hiệu vi phạm.
Của hoạt động kinh doanh này.
Trong thời gian tới.
Tình hình hạn mặn xảy ra.
Thời gian qua đã gây thiệt hại lớn.
Cho các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Và các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Sóc Trăng là một trong những tỉnh.
Thiệt hại nặng nề nhất.
Do đợt hạn mặn gây ra.
Theo thống kê tại Sóc Trăng.
Hạn mặn đã gây thiệt hại lớn.
Cho bà con nông dân.
Với hơn 20.128 ha lúa, hoa màu.
Ước tính giá trị thiệt hại.
Lên tới gần 570 tỷ đồng.
Trong đó ảnh hưởng nặng nề nhất.
Về diện tích là cây lúa.
Với 12.605 ha.
Trong đó thiệt hại trên 70.
Chiếm tới gần 7.000 hectare.
thiệt hại từ ba mươi bảy mươi
Trên 5.355 ha.
Trị giá thiệt hại về lúa.
Là trên 250 tỷ đồng.
Về cây mía có 6.705 ha.
Bị ảnh hưởng.
Ước tính thiệt hại gần 305 tỷ đồng.
Các diện tích cây rau màu, cây ăn trái.
Và thủy sản tuy có ảnh hưởng nhưng không nhiều.
Trước tình trạng này.
Tỉnh Sóc Trăng đã chỉ đạo các ngành chức năng.
Khẩn trương tổng hợp, thống kê diện tích.
Mức độ thiệt hại để có biện pháp hỗ trợ.
Cho nông dân sớm khắc phục sản xuất.
Trước mắt, ngành nông nghiệp đã đề xuất tỉnh.
Hỗ trợ số tiền 24,65 tỷ đồng cho bà con.
Hiện một số địa phương đã tiến hành chi trả.
Sự tùy tiện, thiếu trách nhiệm.
Của công ty cổ phần tư vấn xây dựng.
Và Quản lý môi trường đô thị Kỳ Anh.
Đã và đang gây ra những hậu quả.
Cho môi trường và người dân sống trong vùng.
Bởi đã để hàng ngàn tấn rác thải.
Sinh hoạt lẫn công nghiệp được chôn lấp.
Một cách sơ sài ngay ở đầu nguồn nước.
Tại thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Theo phản ánh của người dân và chính quyền địa phương.
Thì quá trình hoạt động tập kết xử lý rác thải.
Công ty cổ phần tư vấn và xây dựng.
Quản lý môi trường đô thị Kỳ Anh.
Đã nhiều lần chở chất thải hầm cầu.
Xả thẳng vào hồ cá của người dân.
Tại hiện trường bãi tập kết rác.
Các bể chứa chất thải hầm cầu được xây dựng.
Sơ sài không che đậy và tràn ra ngoài.
Ảnh hưởng trực tiếp đến nguồn nước sinh hoạt của người dân.
Hộ dân xung quanh và doanh nghiệp bên cạnh.
Đoàn liên ngành của Hà Tĩnh.
Đã yêu cầu cho công ty cổ phần tư vấn.
Và xây dựng quản lý môi trường đô thị Kỳ Anh.
Phải khắc phục những sai phạm.
Bằng việc khai quật tất cả số rác.
Đã trôn lấp sơ sài lên và đề xuất hướng xử lý.
Theo ước lượng ban đầu.
Tổng số rác thải hiện có bãi tập kết.
Khoảng 2.300 tấn.
Tuy nhiên, những hậu quả môi trường.
Thì khó có thể đong đếm và còn lâu mới khắc phục được.
Khi lượng nước rỉ ra.
Từ rác thải chôn lấp sơ sài.
Đã ngấm sâu vào lòng đất.
I can't, tôi không thể.
Là chủ đề của bộ ảnh nghệ thuật đặc biệt.
Với sự tham gia của rất nhiều nghệ sĩ nổi tiếng.
Để phát đi thông điệp.
Đừng để ô nhiễm hủy hoại cuộc sống của bạn.
Tôi không thể để con mình thiếu dưỡng khí.
Tôi không thể để yêu thương ngừng lại.
Tôi không thể để gia đình mất đi không gian sống.
Những hình ảnh đời thường.
Qua góc máy gai góc của các nghệ sĩ nhiếp ảnh.
Đã truyền tải mạnh mẽ thông điệp.
Tưởng chừng như giản dị ấy.
Tác hại của nhiệt điện than lên môi trường và không khí.
Cho nên mình quyết định chọn cái.
Hình ảnh mặt nạ phòng độc.
Để tạo ấn tượng mạnh cho người xem.
Càng lớn càng tốt.
Làm cho các bạn trẻ chỉ cần có một lần.
Là lên internet có thể là search được là.
Biến đổi khí hậu, nhiệt điện than.
Chiến dịch I Can't.
Tôi không thể.
Là thành quả.
Của sự hưởng ứng mạnh mẽ từ cộng đồng.
Trước những bức xúc về vấn nạn ô nhiễm.
Kéo dài từ nay đến tháng 5.
Bộ ảnh có sự đồng hành của 8 nghệ sĩ.
Trong rất nhiều lĩnh vực.
Mong muốn cất tiếng nói nhằm nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Tham gia cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
Đặc biệt là vấn nạn ô nhiễm không khí.
Từ hang đá.
Muốn thông qua cái hình ảnh đó.
Để đem tới một cái sự nâng cao nhận thức.
Và cố gắng.
Đem đến cái thông điệp.
Cho mọi người rằng.
Sử dụng nhiệt điện.
Thang là một việc.
Rất là tai hại.
Và nếu như mà mình không ngăn chặn nó.
Và không có cách phòng chống ngay bây giờ.
Thì cho tới năm
Thì số người có thể.
Chớp về nhiệt điện than.
Lên tới 25.000 người. Oh, listen, Lord.
Với 4 ngày nghỉ lễ dịp 30 tháng 4 năm nay.
Nhiều người đang lên kế hoạch đi nghỉ cho gia đình.
Chọn tour du lịch nào.
Với giá cả hợp.
Lý luôn là điều quan tâm hàng đầu.
Theo nhận định của các công ty du lịch lớn.
Năm nay dịp lễ 30 tháng 4.
Mùng 1 tháng 5 được nghỉ 4 ngày.
Ít hơn so với năm ngoái.
Nên lượng khách đăng ký.
Ở các đường tour trong nước.
Và nước ngoài cũng có sự khác biệt.
So với năm ngoái thì năm nay.
Lượng khách đi tour trong nước nhiều hơn.
Tăng khoảng từ 20 đến 30%.
Trong khi lượng khách đi tour nước ngoài.
Bằng so với năm ngoái hoặc giảm nhẹ.
Giá tour dịp này thì nhìn chung khá tốt.
Chỉ tăng nhẹ.
Một số tour không tăng so với ngày thường.
Tuy nhiên, để có được giá tốt.
Du khách nên tìm hiểu.
So sánh giá cả dịch vụ từ 2 đến 3 công ty uy tín.
Và lên kế hoạch đăng ký tour sớm.
Đối với du lịch trong nước.
Ngoài các sản phẩm truyền thống.
Chùm tour biển đảo cao cấp lưu trú.
Tại các khu nghỉ dưỡng 5 sao.
Đang tăng độ nóng từng ngày.
Chùm tour di sản miền Trung kết hợp tham dự.
Festival Huế năm 2016.
Chinh phục nóc nhà Đông Dương.
Trên hệ thống cáp treo Phan Xipang hiện nay.
Hay lên Cao Bằng ngắm hoa tam giác mạch dịp này.
Vẫn hấp dẫn, thu hút đông đảo du khách.
Được đánh giá là một trong năm điểm du lịch hấp dẫn nhất trong nước.
Huyện Sapa đã và đang phát triển vươn lên nhiều du lịch.
Những thương hiệu như.
Chợ tình Sapa.
Thung lũng Mường Hoa.
Động Tả Phìn.
Đã dần in sâu đậm dấu trong lòng du khách.
Và ngoài nước, trong và ngoài nước.
Du lịch đã và đang đưa mảnh đất hiền hòa.
Vùng đất Tây Bắc vượt khó đi lên.
Lặng lẽ, bình yên.
Nhưng không hề tẻ nhạt.
Bởi sự hấp dẫn về văn hóa bản địa.
Những nhà nghỉ homestay.
Núi Hàm Rồng, bản Cát Cát.
Của phố huyện mờ sương.
Đến với Sapa.
Mỗi du khách sẽ có một cảm nhận riêng.
Về con người và mảnh đất nơi đây.
Tôi rất ngạc nhiên.
Qua tranh ảnh, chúng tôi có thể tưởng tượng được.
Và đi đến đây.
Cũng thấy rất khác biệt, rất thú vị.
Lần đầu tiên.
Tôi đến đây, khí hậu rất là lạnh.
Nhưng cảnh quan thấy rất đẹp.
Thời gian ở đây tôi thấy rất thú vị.
Tính đến nay, tỉnh Lào Cai.
Đã phát triển được 12 điểm du lịch cộng đồng.
Theo đó, doanh thu hộ thấp nhất.
Tham gia du lịch cộng đồng.
Cũng đạt từ 10 đến 20 triệu đồng một năm.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Vào ngày 5 tháng 5 tới đây.
Trạm thu phí phả lại trên quốc lộ 18.
Đoạn Uông Bí Hạ Long sẽ dừng thu phí.
Dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 18.
Đoạn thành phố Uông Bí Hạ Long.
Theo hình thức bot.
Được Bộ Giao thông Vận tải.
Chuyển giao quyền thu phí.
Cho phép sử dụng trạm thu phí phả lại.
Tại km 23+ 800 quốc lộ 18 tỉnh Bắc Ninh.
Trong thời hạn là 53 tháng 3 ngày.
Thời gian dự kiến bàn giao.
Là ngày 1 tháng 10 năm 2011.
Tuy nhiên thực tế.
Thời gian bàn giao trạm thu phí Phả Lại.
Cho nhà đầu tư là từ 0 giờ.
Ngày 3 tháng 12 năm 2011.
Tính từ thời điểm bàn giao trạm thu phí Phả Lại.
Đến ngày 20 tháng 3 năm 2016.
Số thu thực tế.
Vẫn chưa đủ hoàn vốn cho nhà đầu tư.
Để đảm bảo thời gian thu phí.
Và mức hỗ trợ của nhà nước.
Cho dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 18.
Đoạn Uông Bí Hạ Long.
Theo hợp đồng đã ký.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Xây dựng phương án hỗ trợ dự án.
Bằng nguồn kinh phí.
Thu phí trạm thu phí phả lại.
Và dự kiến thời hạn kết thúc thu phí.
vào mười hai giờ trưa ngày năm tháng năm năm hai nghìn mười sáu
Các bến xe khách trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh dự báo.
Trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Số lượng khách đi chơi dịp lễ.
Sẽ tăng gần 200% so với ngày bình thường.
Theo đó, các bến xe đã có kế hoạch.
Tăng cường xe buýt, xe hợp đồng, xe chạy trái tuyến.
Để phục vụ hàng chục ngàn lượt khách.
Vào dịp lễ sắp tới.
Giá vé trong dịp này được thông báo.
Sẽ tăng không quá 40% so với ngày thường.
Trong hai ngày 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Và đã được doanh nghiệp triển khai.
Thông báo tới khách hàng.
Lượng khách đi lại trong dịp lễ 30 tháng 4 này.
Đạt khoảng trên 100.000 lượt khách.
Cho cả hai bến xe miền Tây và miền Đông.
Tập trung vào những tuyến cự ly ngắn.
Cách thành phố trên dưới 300 km.
Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải.
Cũng sẽ tăng cường triển khai, điều tiết.
Phân luồng giao thông tại các khu vực trọng điểm.
Như sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đường sắt Sài Gòn.
Các bến xe buýt nội thành.
Có kế hoạch dự phòng điều động thêm xe buýt.
Để ứng phó tình hình biến động theo yêu cầu.
Trong khi đó tại Hà Nội.
Ông Nguyễn Tùng Anh, giám đốc công ty.
Cổ phần Bến xe Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã lên kế hoạch tăng cường thêm 700 lượt xe khách.
Trong dịp 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Công ty cổ phần Bến xe Hà Nội dự kiến.
Tăng cường trên các bến vào chiều ngày.